Khu bảo tồn thiên nhiên Chí Sán, huyện Mèo Vạc nằm ở vùng lõi của công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Đây là khu dự trữ sinh quyển có vai trò điều hòa khí hậu, giữ đất giữ nước nơi miền đá xám.
Do đó, công tác bảo vệ và phát triển rừng có ý nghĩa hết sức quan trọng, được chính quyền địa phương hết sức quan tâm.
Đặc biệt vào thời điểm bắt đầu mùa nắng nóng như hiện nay.
Với vai trò là trưởng thôn và tổ trưởng tổ quần chúng bảo vệ rừng Phố Mì thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Chí Sán.
Anh Hoàng Lão San, trưởng thôn Phố Mì, xã Tả Lủng, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang và các thành viên trong tổ.
Đã tích cực cùng với người dân nắm bắt tình hình, phân công lịch trực, tuần tra để bảo vệ rừng đầu nguồn.
Hiện khu bảo tồn thiên nhiên Chí Sán có 18 đội xung kích phòng chống chữa cháy rừng và hơn 100 tổ quân chúng bảo vệ rừng.
Phân công cho một tổ đi trong một tuần là đi hai lần, một tuần luân phiên thay nhau đi. Tổ này đi xong tổ kia lại đi.
Và trong quá trình đi thì thôn cũng gọi là nhận được cái tiền dịch vụ môi trường rừng.
Để bảo vệ rừng đầu nguồn, hạt kiểm lâm huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang đã thường xuyên tổ chức tuần tra rừng.
Tại các khu vực trọng điểm tiềm ẩn nguy cơ xảy ra điểm nóng về khai thác rừng, phá rừng.
Xác định các vùng trọng điểm có nguy.
Cơ cháy rừng cao, đặc biệt ở các khu vực bìa rừng nằm giáp ranh với đất sản xuất nông nghiệp.
Nơi người dân thường hay đốt dọn thực bì làm nương rẫy.
Cũng phải làm công tác tư tưởng cho dân nhiều, làm tốt công tác tuần tra kiểm soát rừng.
Và phân công trực và đi tuần tra thường xuyên, kể cả thứ bảy chủ nhật cũng vẫn phải đi làm.
Để đảm bảo dân không lên rừng chặt phá và đốt nương đốt rẫy gây ra hiện tượng cháy rừng.
Với diện tích lớn khoảng trên 5,4 nghìn hectare.
Khu bảo tồn thiên nhiên Chí Sán là nơi sinh sống của hàng trăm loài động thực vật quý hiếm.
Trong đó có hơn 50 loài thực vật và trên 20 loài động vật nằm trong danh sách đỏ Việt Nam.
Do đó bảo vệ rừng đầu nguồn không chỉ mang lại lợi ích kép giúp điều hòa khí hậu.
Mà còn giúp người dân phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.